Bộ Công an, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc quyết liệt các chỉ đạo của Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng cháy chữa cháy, thường xuyên kiểm tra rà soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn, nhất là chung cư mini, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định của pháp luật. Vâng, có thể thấy vụ cháy tại ngõ 29 Khương Hạ, phường Khương Đình, Thanh Xuân, Hà Nội đã gây ra hậu quả đặc.

Bộ Công Thương, Ủy ban Nhân dân Hà Nội và các sở liên quan. Tại cuộc họp này thì sẽ đưa ra những thông tin về vụ cháy, công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và những thông tin mới nhất về cuộc họp này thì chúng tôi sẽ cập nhật tới quý vị và các bạn trong các bản tin sau. Vâng, thưa quý vị và các bạn, các nạn nhân của vụ cháy sau khi được các

mười ba bộ công an ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc quyết liệt các chi phạm theo quy định của pháp luật

Đã chỉ đạo các địa phương theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo thời tiết trên các phương tiện thông tin đại chúng để có kế hoạch cụ thể và các biện pháp phù hợp với điều kiện thực tế của địa phương ứng phó với diễn biến mưa lớn, lũ, lũ quét, ngập úng, sạt lở đất nhằm giảm thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.
Và cùng với đó tăng thời lượng truyền thông về tình hình thời tiết trên hệ thống loa đài truyền thanh thôn xã để tuyên truyền đến người dân.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, tại Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Tiến Lưu, 38 tuổi, trú tại tỉnh Bình Phước để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào chiều ngày 11 tháng 9, Công an phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai nhận được tin báo tại tổ 11 khu phố 3 phường Trảng Giài xảy ra vụ án mạng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã khống chế và bắt giữ Nguyễn Tiến Lưu, đưa về trụ sở công an làm việc, đồng thời giải cứu cháu gái 3 tuổi là con gái của Lưu ra ngoài an toàn.
Còn cháu Nguyễn Trần Khánh Ngọc 10 tuổi là con gái của Lưu đã tử vong.
Tại cơ quan công an, bước đầu Lưu khai nhận do mâu thuẫn với vợ nên đã mua rượu về nhà uống, khi không làm chủ được hành vi nên đã dùng tay bóp cổ con gái Khánh Ngọc dẫn đến tử vong và gửi lên một nhóm Zalo.
Và chiều cùng ngày, lực lượng chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường và lấy lời khai của Lưu, tạm giữ đối tượng để điều tra về hành vi giết người.
Thông tin về chuyên án đấu tranh liên quan đến hoạt động sai phạm trong lĩnh vực đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ và đường thủy nội địa.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh vừa tiếp tục khởi tố thêm hai đối tượng là Lại Thái Phong về tội môi rời hối lộ và Nguyễn Văn Trung cùng trú tại Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm phê chuẩn.
Trong thời gian cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm bắt khám xét các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn cả nước.
Đặng Việt Hà nguyên là Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam lo sợ sai phạm bị phát hiện nên đã thông qua Lại Thái Phong, Phó phòng kiểm định xe cơ giới.
Trước đây là Phó Chánh Văn phòng Cục Đăng kiểm, đưa cho Nguyễn Văn Trung số tiền 100.000 đô la Mỹ để tìm cách thu thập thông tin chạy án cho ông Hà.
Dù biết không thể thực hiện được nhưng Trung vẫn nhận tiền và chiếm đoạt của ông Hà 100.000 usd.
Và đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã khởi tố 204 bị can về tội đưa hối lộ, nhận hối lộ và môi rời hối lộ.
Cùng nhiều tội danh khác có liên quan đến hoạt động sai phạm trong lĩnh vực đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ và đường thủy nội địa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm tiếp tục củng cố chứng cứ và mở rộng điều tra xử lý nghiêm theo quy định.